Mặc dù các công ty lớn công bố sẽ kéo giảm giá lợn hơi xuống thấp dưới 75 đồng một kg.
Tuy nhiên, giá tại miền Bắc vẫn trên mức đỉnh 80.000 đồng một kg.
Còn tại miền Trung và Tây Nguyên, giá lợn hơi hôm nay vẫn đang duy trì ở mức giá rất cao.
đồng một kg, tương đương với khoảng thời gian lợn hơi sốt giá.
Trong khi đó giá thịt tới tay người tiêu dùng có mức giá giao động trong khoảng từ 110.000 đến 230.000 đồng một kg.
Sườn non vẫn có giá cao 230.000 đồng một kg.